Phát triển nhanh và bền vững hơn nữa. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng mong muốn Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Lạng Sơn sẽ tiếp tục đoàn kết, chung sức đồng lòng, quyết tâm đẩy mạnh hơn nữa công cuộc đổi mới, phấn đấu hoàn thành vượt mức toàn diện các chỉ tiêu, nhiệm vụ mà nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 17 đã đề ra.
Xây dựng quê hương Lạng Sơn ngày càng phát triển giàu đẹp, văn minh, nhân dân có cuộc sống ấm no, vui tươi, hạnh phúc.
Nhân dịp về thăm làm việc với tỉnh Lạng Sơn, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tặng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Lạng Sơn bức ảnh Bác Hồ để kỷ niệm và luôn thực hiện theo lời Bác Hồ dạy.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Lạng Sơn đã tặng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bức tranh cột cờ núi Phai Vệ và bức tranh chân dung Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Vào chiều nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính, trưởng Ban Chỉ đạo An toàn An ninh mạng quốc gia đã chủ trì phiên họp thứ hai của Ban Chỉ đạo. Tham dự phiên họp có Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.

một huy chương bạc đồng đội trong cùng nội dung mười mét súng ngắn hơi nữ
tới đại hội thể thao toàn quốc lần thứ chín năm hai nghìn hai mươi hai trịnh thu vinh giành hai huy chương vàng quan trọng
cho bắn súng công an nhân dân tại giải ở nội dung mười mét súng ngắn hơi đồng đội nữ
mười mét súng ngắn hơi đồng đội hỗn hợp nam nữ
sau đó ở giải bắn súng vô địch châu á hai nghìn hai mươi hai trịnh thu vinh xuất sắc giành một huy chương vàng cá nhân

trong thời gian vừa qua đặc biệt là từ đầu năm hai nghìn hai mươi ba đến nay
thể thao công an nhân dân đã nỗ lực vượt bậc đạt được nhiều thành tích to lớn
đặc biệt đối với vận động viên trịnh thu vinh
vừa đạt giải bắn súng hơi thế giới một trong tám vận động viên mạnh nhất thế giới
vận động viên trịnh thu vinh là một trong hai vận động viên đội tuyển bắn súng của công an việt nam
được tập trung đội tuyển quốc gia
Vô địch châu Á 2022, Trịnh Thu Vinh xuất sắc giành một huy chương vàng cá nhân 10 m súng ngắn hơi nữ, một huy chương vàng bắn 10 m súng ngắn hơi đồng đội hỗn hợp nam nữ và một huy chương vàng đồng đội súng ngắn 25 m nữ. Trong thời gian vừa qua, đặc biệt là từ đầu năm 2023 đến nay, thì thể thao Công an Nhân dân cũng đã được nỗ lực vượt bậc, đạt được nhiều cái thành tích to lớn, để đặc biệt đối với vận động viên Trịnh Thu Vinh vừa đạt giải bắn súng hơi thế giới, một trong 8 vận động viên mạnh nhất thế giới. Vận động viên Trịnh Thu Vinh là một trong hai vận động viên đội tuyển bắn súng của Công an Việt Nam được tập trung đội tuyển quốc gia. Vận động viên Vinh và vận động viên Trang ấy là những vận động viên trọng điểm của đội tuyển bắn súng quốc gia. Là.
Hướng tới đạt huy chương tại ASEAN và tranh vé đi Olympic 2024 tại Pháp.
Hiện tại giờ vận động Vinh đã giành được vé rồi.
Hy vọng trong thời gian tới vận động viên Trang của chúng tôi sẽ có một suất.
Đóng góp cho đội tuyển quốc gia Việt Nam đi Olympic.
Lần gần nhất bắn súng Công an Nhân dân có vận động viên tham dự một kỳ Olympic là vào năm 2004.
Với xạ thủ nổi danh Nguyễn Mạnh Tường.
Một điểm thú vị là xạ thủ Nguyễn Mạnh Tường có sở trường trong nội dung 10 m và 50 m súng ngắn hơi.
Vốn cũng là nội dung Trịnh Thu Vinh đang thi đấu.
Còn tại giải bắn súng vô địch thế giới năm nay có sự tham gia của hơn 1.200 xạ thủ.
Đến từ 101 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới. Với.
Các nội dung tranh tài dành cho súng ngắn, súng trường, đĩa bay cho cả nam và nữ.
Giải đấu diễn ra từ ngày 17 tháng 8 tới ngày 1 tháng 9.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay 25 tháng 8, trong phần thẩm vấn tại phiên tòa xét xử.
Vụ nâng khống giá cây xanh tại Hà Nội, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Đã phủ nhận hầu hết các nội dung trong những lời khai trước đó của các bị cáo có liên quan.
Phủ nhận vai trò chỉ đạo trong vụ án này.
Tại phần xét hỏi bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Bị cách ly trong hầu hết thời gian và chỉ được đưa vào phòng xử khi tới phần trả lời thẩm vấn của mình.
Trong đó bị cáo Bùi Văn Mận, nguyên giám đốc công ty Sinh Thái Xanh khai nhận.
Khi đang trốn nợ tại Lâm Đồng thì được bị cáo Trung gọi về để tham gia dự án trồng cây trên địa bàn thủ đô.
Mận về Hà Nội lập công ty, 3 tháng sau thì nhận được dự án trồng cây cho thủ đô.
Thực tế, kết quả điều tra xác định công ty Sinh Thái Xanh không đủ năng lực thực hiện đấu thầu.
Các bên không góp vốn điều lệ, không có thiết bị máy móc, đội ngũ kỹ sư, hồ sơ năng lực đều được làm khống.
Được triệu tập tới tòa thì nguyên giám đốc Sở Xây dựng Hà Nội Lê Văn Dục cho biết.
Trước khi bị cáo Trung về làm chủ tịch Hà Nội, các hoạt động trồng chăm sóc cây xanh của thành phố.
Đang thực hiện rất trơn tru, ổn định, đấu thầu với một số doanh nghiệp nhà nước có uy tín.
Nhưng sau đó bị cáo Trung đã nói chuyện về công ty Sinh Thái Xanh có năng lực, giá cây rẻ.
Sau đó đốc thúc ép buộc ông phải liên lạc với Mận để cho công ty của Mận trồng cây cho thành phố.
Do vậy ông Dục phải thực hiện theo ý kiến này của bị cáo Trung, gọi điện cho Mận để tạo điều kiện tham gia các dự án trồng cây.
Trình bày tại tòa, bị cáo Nguyễn Đức Trung phủ nhận việc đã gọi điện nói bị cáo Mận về Hà Nội để trồng cây.
Phủ nhận việc đã chỉ đạo các bị cáo khác tạo điều kiện cho bị cáo Mận trồng cây tại các dự án trên địa bàn.
Vào sáng mai ngày 26 tháng 8, phiên tòa sẽ chuyển sang phần tranh luận.
Còn với hành vi nhận hối lộ của công ty Trung Hậu 68 để bỏ qua sai phạm trong quá trình khai thác mỏ cát Mỹ Hiệp và Bình Phước Xuân.
Ông Trần Anh Thư, Phó Chủ tịch UBND tỉnh An Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về thăm dò.
Khai thác tài nguyên, đưa nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
In, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng.
Từ thu nộp ngân sách nhà nước xảy ra tại công ty Trung Hậu 68, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang và các đơn vị có liên quan.
Mở rộng điều tra, cơ quan điều tra xác định Trần Anh Thư với cương vị là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang đã chỉ đạo Nguyễn Việt Trí.
Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường hỗ trợ, tạo điều kiện giúp đỡ cho công ty Trung Hậu 68 được cấp phép thăm dò, khai thác, nâng trữ lượng, công suất khai thác.
Bỏ qua những sai phạm trong quá trình khai thác tại mỏ cát Mỹ Hiệp và Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Cá nhân ông Thư được nhận tiền với lợi ích vật chất khoảng 1,2 tỷ đồng từ Lê Quang Bình, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Trung Hậu 68.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội của các bị can và đối tượng có liên quan để xử lý, thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Thông tin về hành vi vận chuyển.
Mua bán trái phép chất ma túy được Công an tỉnh Vĩnh Long và Công an tỉnh Bắc Kạn triệt phá sẽ có trong cụm tin sau đây.
Theo cáo trạng, vào khoảng 20 h 45 phút ngày 17 tháng 3, Hoàng bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Vĩnh Long phát hiện.
Khi đang điều khiển xe máy chở theo một người phụ nữ lưu thông trên quốc lộ 1 có vận chuyển gần 1 kg ma túy.
Qua làm việc, Hoàng khai nhận vận chuyển ma túy thuê cho một thanh niên từ thành phố Hồ Chí Minh về giao cho đối tượng khác tại thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Qua quá trình xác minh, người phụ nữ đi chung với Hoàng không biết việc làm trên của Hoàng nên cơ quan chức năng không xử lý hình sự.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn cũng đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm trực tuyến vụ án hình sự đối với bị cáo Hứa Hồng Hải, sinh năm 1964.
Trú tại huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào khoảng 12 h ngày 18 tháng 1 năm 2023, tại khu vực tiểu khu 2, thị trấn Nà Phặc, huyện Ngân Sơn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Kạn bắt quả tang Hải đang vận chuyển trên 100 g heroin bằng xe ô tô.
Khám xét chỗ ở của Hải, cơ quan công an thu giữ 6,62 gram. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo 20 năm tù, phạt bổ sung 15 triệu đồng.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Nguyễn Lê Huy, 17 tuổi.
Trú tại huyện Thọ Xuân, Thanh Hóa về tội chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 16 h 20 phút chiều ngày 23 tháng 8, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông công an thành phố Thanh Hóa đang làm nhiệm vụ tại khu vực ngã tư Đại lộ Lê Lợi, Hạc Thành.
Thì phát hiện một thanh niên điều khiển mô tô không đội mũ bảo hiểm có dấu hiệu vượt đèn đỏ.
Thời điểm này, đại úy Đào Văn Thuân, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Thanh Hóa đã xuống đường ra tín hiệu yêu cầu Huy dừng xe để kiểm tra hành chính theo quy định.
Tuy nhiên, Huy không chấp hành hiệu lệnh dừng xe mà còn điều khiển xe đâm thẳng vào người đại úy Thuân.
Hậu quả đại úy Thuân bị thương phải đưa đi cấp cứu trong tình trạng đa chấn thương. Huy bị lực lượng khống chế ngay sau đó.
Tại cơ quan công an, Huy khai nhận do không đội mũ bảo hiểm nên có ý định bỏ chạy, tuy nhiên do không làm chủ được phương tiện nên đã đâm vào đại úy Thuân.
Cũng vào ngày hôm nay tại Thái Nguyên, Ban Thanh niên Quân đội chủ trì phối hợp với các đơn vị quân khu 1.
Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng, Quân chủng Hải quân, Ban Thanh niên Công an Nhân dân, Tỉnh đoàn Thái Nguyên, Công an tỉnh Thái Nguyên.
Tổ chức ngày hội Thanh niên quân đội với văn hóa giao thông năm 2023.
Nằm trong chương trình, ban tổ chức đã phát động ngày hội và cuộc thi chung tay về an toàn giao thông.
Tuần hành tuyên truyền về văn hóa giao thông trên các tuyến đường của thành phố Thái Nguyên.
Hướng dẫn thực hành lái xe an toàn và tổ chức hội thi thanh niên quân đội với văn hóa giao thông.
Hội thi bao gồm 4 đội đại diện cho tuổi trẻ các đơn vị Quân khu 1, Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng, Quân chủng Hải quân, Công an tỉnh Thái Nguyên.
Thông qua ngày hội góp phần xây dựng nếp sống có văn hóa khi tham gia giao thông.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức và tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về ý thức trách nhiệm trong chấp hành pháp luật.
Kỷ luật và các quy định đảm bảo an toàn giao thông, nhất là ý thức văn hóa trong tham gia giao thông của đội ngũ đoàn viên thanh niên.